Song song với nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ubnd tp Đà Nẵng đã tập trung đẩy mạnh nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Đặc biệt là triển khai giải ngân vốn đầu tư công.
Tháo gỡ nút thắt để đẩy nhanh tiến độ các công trình trọng điểm.
Sớm đưa nền tảng hạ tầng vào phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Là một hợp phần quan trọng trong hệ thống thu gom nước thải của thành phố Đà Nẵng.
Đây là một trong 43 công trình trọng điểm động.
Trong năm nay, hiện đơn vị thi công đã hoàn thành trên 60% khối lượng công trình.
Tiến độ giải ngân cũng đã đạt hơn một nửa.
Đơn vị thi công đã bố trí mọi nguồn lực, máy móc, thiết bị để tập trung thi công.
Đối với những cái hạng mục mà không thể thay thế bằng con người.
Thì đã bố trí anh em công nhân chia thành ca, thành kíp.
Trước khi vào công trường thì chúng tôi đã bố trí người đo kiểm tra thân nhiệt.
Cồn rửa tay cũng như khẩu trang y tế để tránh trường hợp lây lan cho bệnh dịch trong cái mùa dịch này.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư Cơ sở Hạ tầng ưu tiên cho biết.
Hiện khó khăn nhất vẫn là những dự án có hạng mục nhập khẩu trang thiết bị nước ngoài.
Trạm xử lý nước thải Liên Chiểu là một ví dụ.
Tiến độ giải ngân kịp thời, thi công đúng kế hoạch.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, đến nay tuy đã hoàn thành phần thô.
Nhưng hệ thống vận hành của nhà máy vẫn đang chờ vận chuyển từ các nước châu Âu và G7 về để lắp đặt.
Sở dĩ đạt được con số này là nhờ là ngay từ đầu năm.
Chúng tôi đã tập trung ban hành các giải pháp quyết liệt.
Tập trung chỉ đạo các tháo gỡ các khó khăn vướng mắc và đẩy nhanh công tác giải phóng mặt bằng.
Tiến hành phân cấp mạnh, rà soát các giải pháp để mà đẩy nhanh tiến độ các công trình động lực.
Và trọng điểm của thành phố và làm tốt công tác chuẩn bị đầu tư.
Do đó chúng tôi đạt được cái tỷ.
Lệ giải ngân có cải thiện rất nhiều so với năm 2000.
Tính đến giữa tháng 4 năm 2020, thành phố Đà Nẵng đã giải ngân gần 1.600 tỷ đồng.
Riêng đối với các công trình trọng điểm trên 1.000 tỷ đồng.
Đạt 20% so với kế hoạch, cao gấp 3 lần so với cùng kỳ.
Trong thời gian tới, các ban quản lý dự án tiếp tục hoàn thiện hồ sơ quyết toán.
Không để dồn khối lượng, chủ động ra soát và kịp thời báo cáo các khó khăn vướng mắc.
Đề xuất hướng xử lý đến các cơ quan có thẩm quyền để kịp thời tháo gỡ, nhất là công tác đền bù giải tỏa.